Tình trạng người dân sử dụng kích điện để đánh thủy sản trái phép đang diễn ra khá phổ biến tại Hà Tĩnh.
Gây bức xúc trong dư luận, đe dọa đến an toàn tính mạng con người cũng như hủy diệt môi trường sinh thái.
Tình trạng người dân dùng kích điện bắt cá diễn ra phổ biến ở huyện Can Lộc, Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Với dòng điện từ 110 đến 220 V, tất cả các sinh vật ở dưới nước nằm trong bán kính từ 1,5 đến 2 mét đều bị hủy diệt.
Làm cho nguồn lợi thủy sản không thể tái tạo, dẫn đến sụt giảm nhanh chóng số lượng các loài thủy sản, ảnh hưởng đến đa dạng sinh học.
Trong thời gian qua, mặc dù lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã bắt giữ, xử lý 52 vụ với 44 đối tượng sử dụng công cụ kích điện các loại để đánh bắt thủy sản.
Thu giữ 52 bộ kích điện, phạt tiền gần 20 triệu đồng. Tuy nhiên, tình trạng khai thác theo phương thức này vẫn chưa có dấu hiệu giảm.